Chủ sử dụng lao động bỏ trốn hoặc làm ăn không hiệu quả nhằm đảm bảo quyền lợi cho người lao động. Đối với tình hình quản lý sử dụng quỹ bảo hiểm y tế năm 2020, nhiều đại biểu đề nghị cần tăng cường công tác kiểm tra.
Thanh tra đối với việc thực hiện quỹ bảo hiểm y tế để tránh tình trạng trục lợi bảo hiểm đã diễn ra trong thời gian qua.
Bởi qua số liệu thống kê và theo dõi tình hình thực tế tại địa phương.
Thời gian qua còn nhiều vụ việc lập hồ sơ khống để hưởng chế độ bảo hiểm y tế.
Đại biểu cũng đề nghị các bộ, ngành liên quan đẩy mạnh hơn nữa công tác tuyên truyền bảo hiểm y tế.
Kết hợp thanh kiểm tra để sớm phát hiện, xử lý nghiêm minh những hành vi vi phạm pháp luật về bảo hiểm y tế.
Sớm chỉ đạo Chính phủ xây dựng luật bảo hiểm y tế sửa đổi và luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi.
Để thực hiện tốt hơn nữa chính sách của Đảng, Nhà nước, chăm sóc sức khỏe toàn dân trong tình hình mới.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị giao ban để đánh giá tình hình kết quả công tác công an tháng 10 năm 2021.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự hội nghị có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc bộ và Công an tp Hà Nội.
Báo cáo tóm tắt tình hình kết quả công tác công an tháng 10 và nhiệm vụ công tác trọng tâm tháng 11 năm 2021 nêu rõ.
Trong tháng, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã tập trung chỉ đạo công an các đơn vị địa phương thực hiện nghiêm túc hiệu quả.
Chỉ đạo của lãnh đạo Đảng, Nhà nước về đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội và phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Nổi bật, lực lượng công an đã chủ động ứng phó, xử lý một số tình huống sau khi nới lỏng giãn cách tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Tập trung đấu tranh với tội phạm có tổ chức liên quan tín dụng đen, xiết nợ, đòi nợ thuê, tội phạm cướp, cướp giật, đánh bạc, góp phần xây dựng xã hội an toàn.
Trong tháng đã điều tra khám phá trên 2.700 vụ phạm tội về trật tự xã hội, bắt hơn 5.300 đối tượng, triệt phá 80 băng nhóm tội phạm.
Bắt xử lý 377 vụ, 1.935 đối tượng cờ bạc, phát hiện xử lý 1.734 vụ, 1.841 đối tượng phạm tội vi phạm pháp luật về môi trường.
Tập trung triệt phá nhiều đường dây buôn bán, vận chuyển ma túy lớn xuyên quốc gia, các tụ điểm ma túy phức tạp.
Lực lượng công an cũng đã đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án kinh tế liên quan chức vụ tham nhũng.
Nhất là các vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo và các vụ án dư luận xã hội quan tâm.
Chỉ đạo công an các địa phương phòng ngừa xử lý tội phạm vi phạm pháp luật liên quan phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Trong công tác quản lý nhà nước về trật tự an toàn xã hội, công an các đơn vị địa phương đã đẩy mạnh triển khai các ứng dụng trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Bố trí lực lượng phương tiện đảm bảo trật tự an toàn giao thông, hỗ trợ người dân từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam di chuyển về quê.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông theo chuyên đề, nhất là vi phạm nồng độ cồn, sử dụng ma túy, xe chở quá tải quá khổ, phòng chống đua xe trái phép, nhất là sau thời điểm giãn cách xã hội.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những thành tích chiến công mà lực lượng Công an Nhân dân đã đạt được trong thời gian vừa qua.

phát biểu chỉ đạo tại hội nghị thay mặt đảng ủy công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương đã đạt được những thành tích chiến công mà lực lượng công an trung ương đã đạt được những thành tích chiến công mà lực lượng công an trung ương đã đạt được những thành tích chiến công mà lực lượng công an trung ương đã đạt được những thành tích chiến công mà lực lượng công an trung ương đã đạt được những thành tích chiến công mà lực lượng công an trung ương đã đạt được những thành tích chiến công mà lực lượng công an trung ương đã đạt được những thành tích chiến công mà lực lượng công an trung ương đã đạt được
Chống tội phạm trong và sau dịch bệnh COVID-19 và thực hiện mục tiêu kéo giảm 5% tội phạm.
Về trật tự an toàn xã hội so với năm 2020, đẩy nhanh tiến độ triển khai phần mềm VNEID.
Ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư vào công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tăng cường kiểm tra toàn diện cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự trong toàn quốc.
Đảm bảo an toàn giao thông, chống ủn tắc tại các chốt kiểm soát dịch và tại các cửa ngõ thành phố lớn dịp cuối năm.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch.
Quán triệt các chỉ đạo của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ, Bộ Công an về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Để tổ chức thực hiện có hiệu quả.
Trọng tâm là nghị quyết số 128 ngày 11 tháng 10 năm 2021 của Chính phủ.
Ban hành quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm hành vi đưa tin giả, phản bác thông tin xuyên tạc, sai trái, góp phần định hướng dư luận.
Tạo sự đồng thuận trong nhân dân, chủ động ra soát tình hình sau dịch để có giải pháp đảm bảo an ninh trong công nhân.
An ninh nông thôn trong điều kiện thích ứng an toàn, linh hoạt.
Đối với các địa phương có tình hình dịch bệnh phức tạp, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu lực lượng công an các đơn vị địa phương.
Tổ chức bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông, phối hợp đón tiếp các đoàn người dân di chuyển từ các vùng dịch trở về.
Đến khu cách ly an toàn, đảm bảo an ninh trật tự các khu cách ly, đồng thời tăng cường công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Phối hợp chặt chẽ với bộ đội biên phòng, kiểm soát chặt tuyến biên giới cửa khẩu, đường mòn lối mở trên tuyến biên giới.
Đấu tranh ngăn chặn, xử lý nghiêm, kịp thời, hiệu quả đối với các hành vi tổ chức cho người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Người Việt Nam xuất cảnh trái phép ra nước ngoài và tham gia phòng chống dịch COVID-19 ở khu vực biên giới.
Sáng nay ngày 27 tháng 10, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc tại Công an tỉnh Long An.
Tại buổi làm việc, Công an tỉnh Long An đã báo cáo với đoàn công tác về tình hình rà soát công tác tài chính hậu cần kỹ thuật.
Công tác phòng chống dịch và đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Theo đó, số vụ phạm pháp hình sự giảm 22%.
Tuy nhiên, trong thời gian diễn ra dịch bệnh.
Tình hình chống người thi hành công vụ tăng với 10 vụ, 14 vụ môi giới nhập cảnh trái phép đã bị khởi tố, v.v.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận và đánh giá cao thành quả phòng chống dịch của Công an tỉnh Long An trong thời gian qua.
Thứ trưởng lưu ý, đại dịch còn kéo dài, Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Long An cần phát huy những kết quả đã đạt được.
Đồng thời có sự điều chỉnh phù hợp với tình hình dịch theo từng giai đoạn.
Tiếp tục đóng góp cho công tác phòng chống dịch của địa phương, nhanh chóng đưa cuộc sống trở lại bình thường mới.
Cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã gặp gỡ, động viên và trao tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ và Bộ trưởng Bộ Công an.
Chúc mừng các cá nhân, đơn vị đã có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống dịch tại địa phương.
Ghi nhận những thành tích của lực lượng công an tp Hcm trong công tác phòng chống dịch thời gian vừa qua.
Chiều nay ngày 27 tháng 10, tại buổi làm việc với Công an tp Hồ Chí Minh, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ và của Bộ Công an cho các đơn vị cá nhân có thành tích xuất sắc.
Tại buổi làm việc, báo cáo về công tác hậu cần kỹ thuật và phòng chống dịch, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Trong thời gian qua, Công an thành phố đã tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố các biện pháp phòng chống dịch.
Đấu tranh xử lý nghiêm các hành vi đầu cơ trục lợi, tiêu cực, vi phạm trong lĩnh vực y tế.
Triển khai nhiều văn bản cho công an các đơn vị và các sở ban ngành để trao đổi, chỉ đạo và triển khai các biện pháp kiểm soát dịch trên địa bàn thành phố.
Cơ bản giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn, công tác tài chính được triển khai nghiêm túc, đúng quy định.
Trong bối cảnh khó khăn chồng chất, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã thể hiện bản lĩnh vì nhân dân phục vụ.
Khẳng định vị trí của lực lượng nòng cốt xung kích trong cuộc chiến chống dịch dù có không ít mất mát hy sinh.
Nhiều cán bộ chiến sĩ bị nhiễm bệnh khi làm nhiệm vụ. Ghi nhận sự đóng góp đó, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn đã trao tặng bằng khen cho các đơn vị cá nhân có thành tích xuất sắc trong phòng chống dịch.
Đây là sự tôn vinh kịp thời của chính phủ đối với những nỗ lực của Công an Thành phố Hồ Chí Minh giữ bình yên cho người dân.
Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay ngày 27 tháng 10, ngày truyền thống.
Lực lượng pháp chế Công an Nhân dân là đơn vị tham mưu chiến lược giúp Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, cấp ủy Đảng.
Thủ trưởng công an các đơn vị địa phương trong công tác pháp luật, tăng cường pháp chế xã hội chủ nghĩa trong công an nhân dân.
Trong 46 năm qua, lực lượng pháp chế Công an Nhân dân đã có nhiều nỗ lực cố gắng, góp phần quan trọng vào sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh.
Công tác công an trong tình hình mới tiếp tục đặt ra những thách thức, nhiệm vụ sẽ nặng nề hơn và đây cũng là lửa thử vàng.
Đối với đội ngũ cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ pháp chế trong công an nhân dân.
Tám luật, một nghị quyết liên quan đến công tác công an đã được Quốc hội khóa 14 thông qua tại các kỳ họp thứ 10.
trong đó có luật cư trú năm hai nghìn hai mươi luật phòng chống ma túy năm hai nghìn hai mươi một những đạo luật quan trọng mang tính đột phá để lực lượng công an nhân dân
Những đạo luật quan trọng mang tính.
Đột phá để lực lượng công an nhân dân thực hiện tốt nhiệm vụ phòng ngừa, đấu tranh, chống vi phạm pháp luật và tham gia xây dựng chính phủ điện tử, chính phủ số, xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Bộ Công an cũng được phân công chủ trì xây dựng, trình Chính phủ ban hành 9 nghị định quy định chi tiết thi hành các luật: Luật Công an Nhân dân năm 2018, Luật Cư trú năm 2020, Luật Phòng cháy và chữa cháy, Luật thi hành án hình sự năm 2019.
Chỉ tính riêng từ đầu năm 2021 đến ngày 10 tháng 9 năm 2021, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký ban hành 87 thông tư quy định về các lĩnh vực liên quan đến an ninh trật tự. Công tác tham mưu trong lĩnh vực pháp chế bởi vậy cũng nặng nề và đòi hỏi việc đánh giá tác động thực tiễn phải thực sự sát và đúng.
Không những là những văn bản quy phạm pháp luật của lực lượng công an mà còn tham gia vào cái tiến trình xây dựng các văn bản pháp luật của các bộ ban ngành khác.
Có liên quan tới công tác đảm bảo an ninh trật tự và cái kết quả nổi bật nhất.

Ba là anh hiểu được cái quan điểm chỉ đạo, đặc biệt là từ những chỉ đạo có thể là một trong hai chữ trong văn kiện, nhưng anh phải hiểu nội hàm cái đó như thế nào để chúng ta xây dựng.
Nữa là tinh thần lắng nghe, rồi kỹ thuật soạn thảo để chúng ta làm sao khi văn bản luật ra nó thể hiện là chung cho cả xã hội.
Không chỉ là nhiệm vụ xây dựng pháp luật, việc tổ chức thi hành phổ biến giáo dục pháp luật nhằm đưa luật đi vào thực tiễn đời sống cũng rất quan trọng.
Ngày 18 tháng 10 năm 2021.
Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt đề án nâng cao hiệu quả công tác phổ biến giáo dục pháp luật gắn với vận động quần chúng nhân dân chấp hành pháp luật tại cơ sở của lực lượng công an nhân dân giai đoạn
Mục đích là nâng cao hiệu quả phòng ngừa tội phạm, tái phạm tội và các hành vi vi phạm pháp luật khác do thiếu hiểu biết pháp luật.
Việc tuyên truyền, phổ biến pháp luật sẽ được ưu tiên thực hiện tại các địa bàn vùng sâu, vùng xa, vùng có đồng bào dân tộc thiểu số, địa bàn trọng điểm, phức tạp về an ninh trật tự.
Công tác phổ biến giáo dục pháp luật là một công tác rất là quan trọng. Đây là biện pháp phòng ngừa xã hội để mà trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Vì khi mà tất cả người dân mà nắm và hiểu được pháp luật thì cái mức độ vi phạm pháp luật sẽ hạn chế.
Trước hết thì chúng ta phải lựa chọn về đối tượng, lựa chọn về vùng miền đặc thù để mình phổ biến cái văn bản quy phạm pháp luật đến người dân cho phù hợp.
Mọi cái công việc liên quan đến xây dựng pháp luật, tổ chức thực thi pháp luật, kiểm tra việc thi hành pháp luật thì cũng đã được cái lực lượng pháp chế trong Công an Nhân dân thực hiện tốt.
Xây dựng cái đội ngũ cán bộ của lực lượng pháp chế Công an Nhân dân thì từ bộ cho đến công an các.
Địa phương cũng được hoàn thiện.
Lực lượng pháp chế Công an Nhân dân có một đội ngũ cán bộ có được đào tạo một cách rất cơ bản.
Không những nắm vững những vấn đề luật pháp của trong nước, luật pháp chuyên ngành, lực lượng công an chuyên ngành về hình sự, về tổ chức điều tra hình sự, về tố tụng hình sự.
Và nắm vững rất nhiều những lĩnh vực pháp luật khác trong nhà nước.
Không những những vấn đề của luật pháp.
Trong nước mà luật pháp quốc tế cũng đã được thể hiện cái vai trò này.
Sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm, xây dựng nhà nước Việt Nam pháp quyền xã hội chủ nghĩa của nhân dân.
Do nhân dân vì nhân dân trong thời kỳ hiện đại hóa và hội nhập quốc tế đang tạo ra những cơ hội thuận lợi lớn.
Nhưng cũng đặt ra những yêu cầu, thách thức mới cho lực lượng pháp chế công an nhân dân.
Đòi hỏi sự nỗ lực, trách nhiệm cao hơn của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Tiếp tục khẳng định truyền thống cán bộ pháp chế, giỏi nghiệp vụ, giàu kinh nghiệm thực tiễn và sáng tạo trong công tác tham mưu.